Tới 17 độ. Thậm chí tại thủ đô Hà Nội cũng như khu vực Nam Đồng Bằng, nhiệt độ cũng chỉ ở khoảng là 19 cho đến 20 độ và trời rét nhẹ.
Theo dự báo của các chuyên gia, trong ngày hôm nay, Bắc Bộ vẫn phổ biến ít mưa, ngày nắng sớm.
Nhiệt độ trưa vào chiều sẽ tiếp tục duy trì ở mức là từ 29 cho tới 30 độ.
Nhưng độ ẩm trong không khí vẫn thấp, chỉ dưới 55% nên trời vẫn rất hanh khô.
Dự báo tình trạng hanh khô ban ngày và rét về đêm và sáng sớm tại các tỉnh miền Bắc sẽ còn tiếp tục trong 2 ngày tới.
Trạng thái nắng hanh cũng diễn ra cả với khu vực phía Bắc miền Trung, phần từ Thanh Hóa trở vào cho tới Quảng Trị.
Thời tiết không khác nhiều so với các tỉnh miền Bắc, với nền nhiệt trưa chiều sẽ phổ biến ở mức là 28 ba mươi độ.
Phần còn lại của miền Trung, bao gồm các tỉnh thành từ Thừa Thiên Huế trở vào cho tới tận Bình Thuận.
Trong ngày hôm nay cũng duy trì trạng thái ít mưa, ngày trời nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay cũng sẽ giao động trong khoảng ba mươi cho tới 32 độ.
Tây Nguyên và Nam Bộ cũng có ngày cuối tuần.
Với thời tiết tốt, trời ít mưa, ngày nắng, nhiệt độ trưa vào chiều sẽ tăng nhanh lên mức là 29 ba mươi hai độ trên cả hai khu vực.
Đêm nay, nhiệt độ trên cả hai khu vực tiếp tục có xu hướng nhích nhẹ, phổ biến trong khoảng là 23 hai mươi năm độ đối với khu vực Nam Bộ và từ 17 đến 20 độ đối với khu vực Tây Nguyên.
Thời tiết nhìn chung khá thuận lợi cho các hoạt động dân sinh ngày cuối tuần.
Đêm qua, áp thấp nhiệt đới suy yếu từ bão số 7 tiếp tục suy yếu và tan đi.
Trong khi đó, khối không khí lạnh ở phía bắc cũng không còn bổ sung xuống nước ta.
Vì thế không chỉ ngoài khơi xa mà ngay cả các vùng biển ven bờ, thời tiết cũng dần ổn định trở lại.
Dự báo trong ngày và đêm nay, gió trên các vùng biển tiếp tục thổi đều theo hướng đông bắc, nhưng cường độ chỉ duy trì ở mức cấp 5 nên không còn sóng cao và biển động.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động hàng hải của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.